Ngày 2 tháng 2 tại tỉnh Phú Yên có mưa vừa trên diện rộng, làm hàng trăm hecta lúa đông xuân hơn một tháng tuổi tiếp tục bị ngập nước.
Trong đó nhiều diện tích không thể cứu chữa hoặc nguy cơ mất giống cao.
Các địa phương có lúa đông xuân ngập nặng là huyện Tuy An, Đông Hòa, Phú Hòa và Đồng Xuân.
Trong khi đó, nhiều diện tích đậu đỏ đang bắt đầu cho thu hoạch cũng bị mốc hoặc nảy mầm ngay tại nương rẫy do mưa và độ ẩm cao.
Chiều ngày 2 tháng 2, dù trời vẫn còn mưa, song nhiều nông dân tỉnh Phú Yên cũng đã phải ra đồng mở bờ thao nước trồng úng lúa và cuốn đậu đỏ để giảm thiểu thiệt hại.
Trước đó, trong những ngày giáp Tết, nhiều cánh đồng lúa đông xuân mới gieo xạ muộn ở Phú Yên cũng bị ngập nước cục bộ do mưa lớn.
Riêng huyện Tuy An gần 800 hectare.
Theo nông dân, nếu vài ngày tới trời tiếp tục mưa lớn, khả năng lúa đông xuân ngập úng và chết nhiều là khó tránh khỏi.